Đồng Nai tính phương án đưa người bình thường ra khỏi vùng nguy cơ để điều trị f tại chỗ.
Với 754 ca nhiễm covid mười chín trong ngày, tổng cộng số ca nhiễm tại Đồng Nai đã trên 31 ca.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín đưa ra phương án trường hợp trong khu vực dân cư có số f cao.
Thì đưa người bình thường ra để f lại điều trị tại chỗ.
Sáng 8 tháng 9, Giám đốc Sở Y tế Phan Huy Anh Vũ cho biết, trong ngày toàn tỉnh đã ghi nhận thêm 754 ca mắc covid mười
Nâng tổng số ca mắc covid mười chín toàn tỉnh lên 31.332 ca, trong đó có 13.286 bệnh nhân được điều trị khỏi bệnh.
Trong số 754 ca bệnh mới ghi nhận trên địa bàn tỉnh, có 5 ca phát hiện qua xét nghiệm sàng lọc cộng đồng.
626 ca trong khu cách ly và 123 ca trong khu phong tỏa.
Ghi nhận nhiều nhất ở Biên Hòa 94 ca, Trảng Bom 22 ca.
Bốn ca tại các doanh nghiệp.
Qua ba vòng xét nghiệm trên diện rộng, đến nay CDC Đồng Nai đánh giá có 40 xã, phường có nguy cơ rất cao.
Xã phường có nguy cơ cao để tiếp tục khoanh vùng, xét nghiệm bóc tách f.
Ông Cao Tiến Dũng, Chủ tịch Ubnd tỉnh Đồng Nai đưa ra phương án tập trung xét nghiệm ngày và đêm.
Tại các vùng nguy cơ cao, rất cao.
Nếu tỉnh có số f nhiều hơn thì tính toán tách người dân bình thường và F1 đi nơi khác.
Đưa y tế tới khu vực dân cư khoanh vùng, điều trị như bệnh viện giã chiến.
Trường hợp F1 nếu âm tính thì phải tiêm luôn vaccine.
Vừa xét nghiệm diện rộng, vừa tiêm vaccine để đến ngày 15 tháng 9 phải bóc tách ra khỏi cộng đồng.
Ông Dũng cũng đề nghị ngành y tế cho phép các nhà thuốc bán que test covid mười chín cho người dân.
Tự test tại nhà và thông báo kết quả cho cơ sở y tế nếu dương tính.
Theo ông Dũng, hiện nay Đồng Nai đã có thuốc điều trị covid mười chín.
Nên người dân sẽ tự giác khai báo để được đưa đi điều trị kịp thời.
Sở Y tế Đồng Nai cũng đã có văn bản giao giám đốc trung tâm y tế các huyện, thành phố xây dựng.
Làm đầu mối thiết lập các trạm y tế lưu động tại địa phương.
Đồng thời, chỉ đạo các trạm y tế lưu động thực hiện nhiệm vụ theo phân công, trực cấp cứu 24/7.
Để đáp ứng nhu cầu khám chữa bệnh của nhân dân.
Theo hướng dẫn của Bộ Y tế, mỗi trạm y tế lưu động có ít nhất 5 nhân viên y tế.
Trong đó có ít nhất một bác sĩ.
Ngoài nhân viên y tế trong biên chế, có thể huy động thêm sự tham gia của đội ngũ y tế tư.
Nhân viên y tế đã nghỉ hưu, nhân viên y tế và tình nguyện viên từ địa phương khác.
Trạm y tế lưu động có nhiệm vụ quản lý, theo dõi người nhiễm covid mười chín tại nhà và cộng đồng.
Xét nghiệm, tiêm vaccine phòng covid mười chín, khám, điều trị và cấp thuốc cho người mắc các bệnh khác.